Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ina, trú tại huyện Sa Thầy, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2021 đến thời điểm bị bắt.
Na đã nói với nhiều người về việc mình có các mối quan hệ và có thể xin việc vào các cơ quan như công an, quân đội hoặc các cơ quan nhà nước khác với chi phí từ 30 đến 150 triệu đồng.
Bằng thủ đoạn trên, Na đã chiếm đoạt của ông A Son, chú tại xã Gia Xê, huyện Sa Thầy 150 triệu đồng để xin việc cho công cha ông Son và ngành công an.
Sau khi nhận đủ số tiền, Na không xin việc như đã hứa mà sử dụng số tiền đó vào mục đích cá nhân.
Khi bị hỏi về tiến độ xin việc, Na đã làm giả quyết định tuyển dụng và đưa cho ông Ason.
Khám xét chỗ ở của Ina, cơ quan công an đã thu giữ nhiều hồ sơ xin việc và các tài liệu khác có liên quan đến việc làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.